Thưa quý vị, sau thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Dương, dịch Covid-19 đang diễn biến rất phức tạp ở Đồng Nai.
Số ca bệnh liên tục tăng cao.
Đến ngày hôm nay, ngày 9 tháng 8, tổng số người nhiễm Covid-19 trong đợt dịch thứ tư toàn tỉnh đã vượt mốc 8.822 ca.
Và hiện các địa phương đang nỗ lực khoanh chặt các vùng đỏ để dập dịch, đồng thời bảo vệ mở rộng vùng xanh.
Tại thành phố Long Khánh, các tuyến đường giao thông cửa ngõ đều được lực lượng chức năng siết chặt.
Đảm bảo tất cả người phương tiện từ các địa phương khác đến địa bàn được kiểm soát.
Qua đó kịp thời phát hiện, ngăn chặn và hạn chế đến mức thấp nhất sự xâm nhập dịch bệnh Covid-19 từ bên ngoài vào thành phố.
Triển khai lực lượng thì chúng tôi là chia theo ca, các điểm chốt này hoạt động 24/24, không kể mưa gió, kiểm soát các cái lưu lượng cái người và phương tiện tham gia đi qua lại, tham gia giao thông đi qua lại trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Cùng với kiểm soát chặt vòng ngoài, các lực lượng chức năng thành phố Long Khánh với sự phối hợp của ngành y tế Đồng Nai.
Nhanh chóng điều tra truy vết xét nghiệm các trường hợp dương tính để dập dịch ở các vùng đỏ.
Đồng thời huy động các hệ thống chính trị ở cơ sở và người dân tham gia bảo vệ mở rộng các vùng xanh.
Nhờ đó đến thời điểm này, thành phố Long Khánh đã cơ bản kiểm soát được các vùng có nguy cơ.
Và hướng đến mục tiêu bóc tách tất cả các F ra khỏi cộng đồng.
Tới thời điểm này thì thành phố Long Khánh là cơ bản kiểm soát được các cái vùng có nguy cơ.
Từ nguy cơ cao, nguy cơ rồi nguy cơ thấp và đang hướng tới là test sàng lọc F0 ra khỏi cộng đồng.
Và những cái vùng đã được test kiểm tra sàng lọc.
Sau khi không còn các ca dương tính F0, F1 sẽ là khóa, gọi là để tạo cái vùng xanh an toàn.
Và giao lại cho từ cấp cơ sở sát nhất là tổ nhân dân rồi khu phố để tự bảo quản cái vùng xanh của mình.
Trong khi đó, tại các địa phương đang là tâm dịch của tỉnh Đồng Nai.
Tập trung đông công nhân thuê trọ như thành phố Biên Hòa, các huyện Vĩnh Cửu, Nhân Trạch, Trảng Bom.
Việc khoanh chặt vùng đỏ để xét nghiệm trên diện rộng và bảo vệ nghiêm ngặt những vùng xanh.
Cũng đang được thực hiện một cách quyết liệt, qua đó góp phần kiềm chế sự lây lan của dịch bệnh.